Ngoài trái phép xảy ra tại tỉnh Hà Tĩnh, ngày 14 tháng 11 năm 2019, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Minh Cầm.
Quê quán tại xã Thanh Tiên, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, trú tại số 24 đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh về tội tổ chức môi giới người khác trốn đi nước ngoài.
Quy định tại khoản 1 điều 349 Bộ luật hình sự nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chiều nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành khám xét nơi ở của Cầm tại số nhà 24.
Được biết, Nguyễn Minh Cầm không được cơ quan chức năng cấp phép hoạt động trong lĩnh vực xuất khẩu lao động và đưa người Việt Nam ra nước ngoài.
Nhưng quá trình làm việc tại Đức, Cầm có quen biết với một số người Đức và nhận lời một số người sẽ giúp họ sang Đức lao động.
Cách thức đi sẽ là lợi dụng visa du lịch, sau đó nhập cảnh vào Azerbaijan, từ đó làm thủ tục xuất cảnh sang một số nước châu Âu rồi vào Đức.
Nếu đưa họ sang Đức chót lọt, Cầm sẽ được hưởng 1.000 đô la Mỹ một người. Thưa quý vị, vào chiều nay, lãnh đạo Công an tỉnh Thái Nguyên cho biết vừa ra quyết định giáng cấp bậc hàm từ thượng úy xuống trung úy và cho xuất ngũ đối với Nguyễn Xô Việt sinh năm 1984 là cán bộ đội tổng hợp Công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên. Quyết định xử lý kỷ luật đối với anh Nguyễn Xô Việt được thực hiện tròn một tuần sau khi bị Công an tỉnh Thái Nguyên tạm đình chỉ công tác để điều tra làm việc rõ về sự việc.
Anh này ném xúc xích vào mặt một nữ nhân viên và tát nam nhân viên của trạm dừng nghỉ Hải Đăng, xã Tân Phú, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Theo quyết định kỷ luật, anh Nguyễn Sô Việt đã có hành vi xâm hại đến sức khỏe và cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Vi phạm vào điểm A, điểm E khoản 15 mục 2 phụ lục ban hành kèm theo thông tư số 16 ngày 8 tháng 4 năm 2016 của Bộ Công an.
Quy định về việc xử lý kỷ luật của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đồng thời vi phạm vào điều 11 chương 2 thông tư số 27 ngày 22 tháng 8 năm 2017 của Bộ Công an quy định về quy tắc ứng xử của Công an Nhân dân.
Hành vi vi phạm của Thượng úy Nguyễn Sô Việt đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm mất uy tín của bản thân, gây dư luận xấu, bức xúc trong cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Do đó, Công an tỉnh Thái Nguyên quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức giáng cấp bậc hàm từ thượng úy xuống trung úy.
Đồng thời cho Trung úy Nguyễn Sô Việt xuất ngũ về địa phương kể từ ngày 19 tháng 11 năm 2020.
Sau 5 ngày nghị án vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 5 bị cáo cùng trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Tổng cộng 56 năm tù về tội trộm cắp tài sản và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2018 đến ngày 14 tháng 1 năm 2019, do cần tiền tiêu xài.
Thành đã rủ Bình, Thuận, Phong và Trí cùng nhau đi trộm cắp tài sản của một nhà dân.
Các tỉnh miền Tây. Các bị cáo đã thuê xe ô tô 7 chỗ đi từ thành phố Sa Đéc đến các tỉnh miền Tây Nam Bộ và Tây Ninh để đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản.
Khi đi, Thành và Bình đều mang theo dao làm hung khí, riêng Thuận chuẩn bị thêm biển số xe giả để thay thế nhằm đánh lạc hướng khi bị truy bắt.
Ngoài ra, băng trộm cắp này còn chuẩn bị sẵn ớt bột để chống trả khi bị truy đuổi.
Đến khi bị bắt, các bị cáo đã thực hiện chót lọt 18 vụ trộm cướp, trong đó có 15 vụ ở Kiên Giang, còn lại là các tỉnh Hậu Giang, Tiền Giang và Tây Ninh, mỗi nơi một vụ, gây thiệt hại tài sản cho người dân trên 1 tỷ đồng.
Trong đó Thành là người chủ mưu, dùng kìm cộng lực cắt khóa, cắt khung cửa đột nhập vào nhà để cùng Bình tìm tài sản lấy trộm, chủ yếu là vàng, tiền và các bị cáo còn lại đứng ngoài cảnh giới.
Nếu bị chủ nhà phát hiện và truy hô, Thành và Bình sẽ dùng dao đe dọa, uy hiếp để cướp tài sản rồi tẩu thoát.
Kết thúc phiên xét xử, Dương Công Thành bị tuyên án 20 năm tù, Huỳnh Tấn Bình lãnh 16 năm tù về hai tội danh trộm cắp và cướp tài sản, Trần Anh Thuận 13 năm tù, Nguyễn Ngọc Trí 4 năm tù, Nguyễn Quốc Phong 3 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Quý Điền trú tại xã Điền Hải, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã bị khởi tố, bị can và bắt tạm giam.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 7 tháng 11, Nguyễn Quý Điền đi từ thành phố Bạc Liêu xuống xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình thì bị phát hiện và sau đó phát hiện một xe máy đỗ trong nhà của người dân không khóa cửa, không có người trông nên Điền đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Sau đó Nguyễn Quý Điền điều khiển xe máy vừa lấy trộm xuống thị xã Giá Rai để bán. Đang trong quá trình giao dịch thì Nguyễn Quý Điền bị lực lượng công an mời về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Điền thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình. Đồng thời, Điền khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản khác với thủ đoạn tương tự trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cát đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Hà Thị Gái, trú tại xã Cát Tân, huyện Phù Cát để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Hà Thị Gái là đối tượng đã có 2 tiền án về tội trộm cắp tài sản. Tuy nhiên, sau khi chấp hành án vẫn tiếp tục tái phạm. Thủ đoạn chủ yếu của đối tượng là giả làm người thu mua ve chai, tìm kiếm nhà dân sơ hở rồi đột nhập trộm cắp.